Nhiệm kỳ 2010-2015, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc của tỉnh ủy và các quy định của Đảng, Nhà nước trong việc quyết định bổ nhiệm một số cán bộ không bảo đảm nguyên tắc, điều kiện, tiêu chuẩn. Chủ trì họp thường trực tỉnh ủy cho chủ trương nhiều dự án có sử dụng đất không đúng quy định, thiếu quan tâm kiểm tra giám sát để Ủy ban nhân dân tỉnh vi phạm nghiêm trọng trong quản lý đầu tư xây dựng một số dự án trọng điểm và trong quản lý sử dụng đất. Ban Bí thư nhận thấy những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc nhiệm.

Ủy, Giám đốc Sở Xây dựng, đồng chí đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, vi phạm các quy định của Đảng, Nhà nước về công tác tổ chức cán bộ. Cụ thể, cố ý làm trái các quy định của Hội đồng thi tuyển công chức tỉnh Thanh Hóa năm 2011, ban hành quyết định thành lập Hội đồng tuyển chọn cán bộ công chức của Sở Xây dựng không đúng thẩm quyền nhằm ưu ái nâng đỡ trong việc tiếp nhận điều động bổ nhiệm bà Trần Vũ Quỳnh Anh từ nhân viên lao động hợp đồng vào làm công chức chuyên môn trong thời gian rất ngắn.
Sau đó đã bổ nhiệm làm phó trưởng phòng, trưởng phòng, đề nghị quy hoạch chức danh phó giám đốc sở và kết nạp đảng, tham gia đảng ủy Sở Xây dựng đối với bà Trần Vũ Quỳnh Anh trái quy định.
Ban hành quyết định về tiêu chuẩn bổ nhiệm cán bộ không đúng thẩm quyền, vi phạm tiêu chuẩn cán bộ do cấp có thẩm quyền quy định, bổ nhiệm nhiều trưởng phòng, phó trưởng phòng chưa đủ điều kiện tiêu chuẩn, trong đó điển hình là trường hợp bà Trần Vũ Quỳnh.

Mức độ ảnh hưởng và hậu quả vi phạm, căn cứ quyết định 102 của Bộ Chính trị về xử lý đảng viên vi phạm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Ngô Văn Tuấn bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Bản tin sẽ được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Sau 2 ngày ít dịch chuyển, bão Kai Tak bắt đầu tăng tốc và hướng vào khu vực Biển Đông trên khu vực miền Trung Philippines.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hồi 13 h ngày 17 tháng 12, vị trí tâm bão Kai Tak ở vào khoảng 11,9 độ Vĩ Bắc, 122,9 độ Kinh Đông trên khu vực miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Đến 13 giờ ngày 18 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,7 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên khu vực phía tây đảo Palawan của Philippines, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 510 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Vừa qua, Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức hội nghị tổng kết công tác tuyên truyền biển đảo giai đoạn
Và 3 năm triển khai thực hiện quyết định số 60.
QĐ-TTg ngày 11 tháng 5 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ về tuyên truyền biển đảo.
Gần 5 năm qua, Bộ Thông tin và Truyền thông đã chủ trì, phối hợp chặt chẽ với các ban, bộ, ngành liên quan, Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố, các đơn vị lực lượng vũ trang.
Triển khai công tác thông tin tuyên truyền về quản lý, bảo vệ và phát triển bền vững biển đảo Việt Nam với những nội dung thiết thực dưới nhiều hình thức phong phú.
Đặc biệt, tổ chức triển lãm bản đồ.
Và trưng bày tư liệu với chủ đề Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý trên khắp các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Công tác thông tin tuyên truyền của các địa phương, cơ quan, đơn vị đã có sự đổi mới rõ nét cả về hình thức và phương pháp tuyên truyền.
Tại hội nghị, Bộ Thông tin và Truyền thông lấy ý kiến đóng góp, nhận xét của Hội đồng thẩm định, của các tỉnh, thành phố, đơn vị quân đội đã tổ chức triển lãm.
Từ đó làm cơ sở xây dựng kế hoạch nâng cao chất lượng, hiệu quả để tổ chức các cuộc triển lãm tiếp theo.
Dịp này, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân có nhiều đóng góp trong công tác tuyên truyền biển đảo giai đoạn.
Sáng nay tại phường Nghi Hải, thị xã Cửa Lò, Đoàn Thanh niên Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An phối hợp với Thị đoàn Cửa Lò, Đoàn Trường Đại học Vinh, Đoàn Trường Cao đẳng Việt Nam Hàn Quốc.
Tổ chức chương trình Tôi yêu Tổ quốc tôi, tặng cờ Tổ quốc cho ngư dân trên địa bàn.
Phong trào Tôi yêu Tổ quốc tôi, tặng cờ Tổ quốc cho ngư dân đi biển được Đoàn Thanh niên Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An bắt đầu thực hiện từ giữa năm 2000.
Đến nay, Đoàn Thanh niên lực lượng vũ trang tỉnh đã phối hợp với các tổ chức đoàn kết nghĩa tặng hàng ngàn lá cờ, hàng trăm suất quà cho ngư dân các huyện, thị xã ven biển.
Tại buổi lễ, Đoàn Thanh niên Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Và các tổ chức đoàn kết nghĩa đã tặng 800 lá cờ Tổ quốc mới cho ngư dân trên địa bàn thị xã Cửa Lò.
Dịp này, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An và Ban Chỉ huy Quân sự thị xã Cửa Lò đã tặng hai chiếc xe đạp mới cho hai học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Vượt khó học giỏi, tặng hai suất quà cho hai ngư dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Theo chỉ đạo của chính phủ về giảm chi phí cho doanh nghiệp từ năm 2016.
Bộ Giao thông Vận tải đã rà soát hơn 70 dự.
Dự án BOT đang hoạt động và quyết định giảm giá dịch vụ sử dụng đường bộ của 35 dự án.
Đây là chủ trương của chính phủ để thực hiện giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp vận tải và xử lý các bất cập tại các trạm thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ.
Theo đó, 27 dự án có mức phí đã thấp hơn mức trung bình nên không tiến hành giảm giá.
Một dự án chưa giảm do lưu lượng xe thấp hơn dự kiến nên không đảm bảo phương án tài chính nếu giảm giá.
Phương án giảm giá sử dụng đường bộ được các trạm áp dụng với xe loại 4.
Xe tải có tải trọng từ 10 tấn đến dưới 18 tấn, xe chở hàng bằng container 20 feet từ mức 140.000 đồng xuống 120.000 đồng.
Và nhóm 5, xe tải có tải trọng từ 18 tấn trở lên, xe chở hàng bằng container 40 feet từ mức 200.000 đồng xuống 180.000 đồng.
Ngoài ra, hầu hết doanh nghiệp dự án bot.
Đã giảm giá cho người dân trong khu vực gần trạm thu phí.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao cho Sở Tài chính và Kho bạc Nhà nước.
Thành phố phối hợp cùng Ban Quản lý Đường sắt Đô thị thành phố bố trí đủ vốn từ ngân sách.
Việc tạm ứng vốn nhằm giúp dự án thi công đúng tiến độ trong thời gian chờ chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bổ sung vốn từ ngân sách trung ương.
Trước đó, thành phố đã tạm ứng 1.173 tỷ đồng để chủ đầu tư trả tiền cho nhà thầu.
Sau đó được điều chỉnh lên 2,49 tỷ đô la.
Tính đến cuối tháng 10 năm 2017, dự án tuyến metro số 1 đã thi công đạt 43% khối lượng.
Với mục đích tăng cường và làm sâu sắc quan hệ hợp tác giữa tỉnh Đồng Nai Việt Nam.
Và tỉnh Ternopil.
đồng quốc gia đã gặp lại các thành phố biên hòa trong lĩnh vực hoạt động của các khu công nghiệp
Mới đây tại thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và Ủy ban hành chính tỉnh Technopin đã ký biên bản ghi nhớ hợp tác.
Cùng có lợi trên cơ sở tôn trọng luật pháp trong nước của mỗi bên và pháp luật quốc tế.
Tổ chức tham vấn về các vấn đề hoạt động đổi mới đầu tư và tìm kiếm các hướng ưu tiên hợp tác trong lĩnh vực hoạt động của các khu công nghiệp.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp tỉnh Ternopil, Ukraine và tỉnh Đồng Nai, Việt Nam tiếp xúc trao đổi những vấn đề cùng quan tâm.
Ngoài ra tại buổi lễ, dưới sự chứng kiến của lãnh đạo hai tỉnh Đồng Nai và Ternopil.
Nhiều biên bản ghi nhớ hợp tác giữa doanh nghiệp hai tỉnh cũng được ký kết.
Đồng Nai là tỉnh phát triển công nghiệp hàng đầu của Việt Nam với 32 khu công nghiệp hiện đang thu hút hơn 1.200 dự án FDI.
Với tổng vốn 26,28 tỷ đô la Mỹ, còn tỉnh Ternopil là địa phương có nhiều thế mạnh về nông nghiệp với các sản phẩm có lượng xuất khẩu lớn.
Khai thác tài nguyên khoáng sản, hiện có khoảng 300 doanh nghiệp đang hoạt động, tốc độ tăng trưởng kinh tế năm 2017 là 15% một năm.
Xin được chuyển sang những thông tin quốc tế.
Đã hơn một tuần sau quyết định gây tranh cãi của Tổng thống Mỹ Donald Trump công nhận Jerusalem là thủ đô Israel.
Kéo theo làn sóng biểu tình phản đối mạnh mẽ không chỉ tại Trung Đông mà còn ở nhiều nước khác trên khắp thế giới.
Giới phân tích nhận định, quyết định này đang khiến triển vọng hòa bình giữa người Israel và Palestine trở nên khó đoán định.
Tuy nhiên, cánh cửa về một giải pháp đối thoại nhằm tháo gỡ tình hình vẫn chưa hẳn là đã.
Kết quả khảo sát mới nhất cho biết 90% người dân Palestine phản đối quyết định của Tổng thống Mỹ.
Người dân Palestine tại dải Gaza và khu vực bờ Tây thể hiện sự phẫn nộ của mình không chỉ bằng lời nói.
Máu đã đổ, chỉ riêng trong ngày 15 tháng 12 đã có 4 người thiệt mạng và 160 người khác bị thương tại dải Gaza.
Giới phân tích hiện cảnh báo tình trạng bất ổn này còn tiếp diễn.
Israel đang được hậu thuẫn bởi tuyên bố và sự công nhận của Tổng thống Mỹ về Jerusalem.
He ignored them. Tôi cho rằng ông Donald Trump cần rút lại tuyên bố của mình hoặc đưa ra một tuyên bố cân bằng hơn, trong đó công nhận Đông Jerusalem là thủ đô của Palestine. For him, they don't exist, which is absolutely wrong. He must respect us, respect our.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến tích cực hơn khi cho rằng tuyên bố của Tổng thống Trump không thực sự rõ ràng.
Tiến trình đàm phán giữa các bên về vấn đề này vẫn là cách giải quyết tốt nhất.
Phương án đầu tiên mà các bên có thể cân nhắc là đàm phán về tương lai của Jerusalem.
Phương án thứ hai là các bên giữ nguyên lập trường cứng rắn và dẫn tới xung đột vũ trang giữa Palestine và Israel.
Phương án cuối cùng là duy trì nguyên trạng và tuyên bố của Tổng thống Mỹ sẽ chỉ là lời nói và không mang lại tác động đáng kể. Option C is a middle ground whereby we continue limping along and it doesn't really have.
Ngoài ra, một số nhà quan sát cũng nhận định quyết định của Tổng thống Mỹ về cơ bản không ảnh hưởng tới tiến trình hòa bình của Israel và Palestine.
Mặc dù vậy, quyết định của Tổng thống Mỹ hôm 6 tháng 12 vừa qua đang khiến nỗ lực khôi phục tiến trình hòa bình giữa Israel và Palestine trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Chính phủ Anh đã ký một thỏa thuận về việc đóng góp.
50 triệu đô la Mỹ cho quỹ đặc biệt của Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á.
Khoản tiền đóng góp này sẽ giúp các quốc gia thành viên có thu nhập thấp chuẩn bị các dự án đáp ứng những tiêu chuẩn của Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á.
Theo Bộ trưởng Tài chính Anh Philip Hammond, Anh ủng hộ mạnh mẽ sứ mệnh của Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á, giải quyết sự chênh lệch về hệ thống cơ sở hạ tầng tại châu Á.
Quỹ đặc biệt của ngân hàng được thành lập tháng 6 năm 2000.
Chủ yếu tài trợ cho các quốc gia thành viên có thu nhập thấp cải thiện cơ sở hạ tầng vốn bị tụt hậu so với nhiều nơi trên thế giới.
Trung Quốc cam kết đóng góp 50 triệu đô la cho quỹ này, thành lập ngày 25 tháng 12 năm 2015 và có trụ sở tại Bắc Kinh, Trung Quốc.
Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á hiện có 77 thành viên với số vốn cơ bản ban đầu là 100 tỷ đô la, trong đó Trung Quốc, Ấn Độ và Nga là những cổ đông lớn nhất.
Ngân hàng đã quyết định tài trợ 1 triệu đô la cho dự án cơ sở hạ tầng.
Đô thị ở Nepal và 700.000 đô la cho dự án xử lý chất thải rắn ở Sri Lanka.
Bão nhiệt đới Kai Tak đã cướp đi sinh mạng của 26 người tại đảo Biliran, miền trung Philippines, sau một ngày đổ bộ vào quốc đảo này.
Số người thiệt mạng đều do lở đất tại 4 thị trấn.
Bão Kai Tak tràn vào Philippines lúc 13 giờ 30 phút giờ địa phương, tức 14 giờ 30 phút giờ Hà Nội, gây ra mưa lớn, lụt lội và lở đất tại nhiều vùng.
Gió mạnh tới 110 km một giờ đã ảnh hưởng tới nhiều tỉnh ở miền trung Philippines và phía nam đảo Luzon.
Hơn 38.000 người đã phải chuyển đến tránh bão trong các khu vực tạm trú sau nhiều ngày mưa lớn trước khi bão về gây lụt lội và lở đất.
Đảo Biliran với tổng dân số 4,5 triệu người là nơi từng hứng chịu trận siêu bão Haiyan cách đây 4 năm, làm hơn 7.350 người thiệt mạng hoặc mất tích.
Mỗi năm có khoảng 20 cơn bão lớn nhỏ đổ bộ vào Philippines.
Hoặc hoành hành ở vùng biển nước này, khiến nhiều người thương vong, hàng triệu người phải sống trong nỗi lo thiên tai và nghèo đói.